đánh thức lại những giá trị đã mất
Từ đó đánh thức lại những giá trị đã mất. Trước áp lực của cuộc sống hiện đại, hai tiếng gia đình trong tâm thức mọi người dường như không còn thiêng liêng như xưa.
Vậy làm sao để đánh thức lại truyền thống tốt đẹp đó?
Làm sao để thức tỉnh truyền thống văn hóa ứng xử trong gia đình truyền thống ở bối cảnh hiện nay?
Đó cũng chính là điều mà Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đang thực hiện thí điểm Bộ Tiêu chí ứng xử văn hóa trong gia đình tại 12 tỉnh trong cả nước.
Đây hy vọng sẽ là bước đầu tiên để lan truyền những điều tốt đẹp.
Những giá trị truyền thống tưởng như đã bị bỏ quên. Chẳng có niềm vui nào lớn hơn niềm vui của gia đình anh Trần Minh Tân, trú tại xã Phú Cường, huyện.
bộ văn hóa thể thao và du lịch đang thực hiện thí điểm bộ tiêu chí ứng xử văn hóa trong gia đình tại mười hai tỉnh trong cả nước
Động viên các cụ. Có câu là một nụ cười 10 thang thuốc bổ, các con cháu về quây quần thì các cụ cũng vui. Có khi đấy là gọi là liều thuốc tinh thần để cho các cụ sống lâu thêm. Gia đình anh Tân là một trong 300 gia đình tại xã Phú Cường đăng ký thực hiện thí điểm bộ tiêu chí ứng xử trong gia đình được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch ban hành năm 2019. Xã Phú Cường, huyện Ba Vì cũng là một trong hai điểm được Hà Nội chọn thí điểm thực.